Người dân rất muốn được sống trong môi trường trong sạch, nhưng nếu chính quyền địa phương không quyết liệt vào cuộc.
Thì việc bùng phát dịch bệnh trong cộng đồng sẽ là chuyện một sớm một chiều.
Cũng liên quan đến vấn đề ô nhiễm môi trường ở huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Để phát triển kinh tế, nâng cao đời sống gia đình, nhiều hộ dân ở vùng nông thôn nơi đây đã chăn nuôi lợn tự phát, không có quy hoạch.
Đặc biệt là việc chăn nuôi trong khu dân cư chật hẹp đã gây ra tình trạng ô nhiễm môi trường nghiêm trọng.
Gia đình ông Lê Văn Khấu sống tại thôn 1 xã Hải Thiện, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Qua nhiều đời nhưng chưa bao giờ ông chứng kiến cảnh ô nhiễm môi trường như hiện nay.
Chăn nuôi mà nước đổ ra ngoài đường là coi như là mỗi lần mà mưa xuống là nước nó chảy lên ở trong đó là ra là coi như là nước nước phân ra nhiều lắm. Toàn thôn 1 xã Hải Thiện, huyện Hải Lăng có 170 hộ gia đình.
Hầu hết các hộ đều nuôi lợn, hộ nuôi ít nhất khoảng 5 con, còn hộ nuôi nhiều là hơn 20 con.
Mặc dù đã có một số hộ dân xây hầm bioga để giảm thiểu mùi hôi nhưng xem ra cũng không thể hết được ô nhiễm.
Người dân sống chung với ô nhiễm như thế này về lâu dài chưa biết được bệnh tật gì sẽ đến với họ.
Chăn nuôi thì gia đình nào cũng có, cho nên mà cái vệ sinh nước thải là người ta chưa đủ điều kiện để mà làm ô nhiễm.
Môi trường ảnh hưởng đến bệnh tật nảy sinh.
Xã cũng đã có cái chủ trương tức là quy hoạch cái vùng cát phía sau khu dân cư để là đưa cái chăn nuôi ra khỏi cái khu tập trung dân cư.
Tuy vậy khó khăn ở một chỗ là đời sống kinh tế dân ở khu vực thôn 1 cũng đang còn là khó khăn.
Do đó cái việc mà đưa một cái mô hình chăn nuôi ra khu dân cư thì cũng là chi phí rất là lớn.
Do đó cái điều kiện của người dân hiện giờ cũng đang khó khăn.
người dân không thể ra vùng
Người dân không thể ra vùng quy hoạch.
Còn trong thôn xóm, dù trời mưa hay nắng, ô nhiễm môi trường vẫn cứ diễn ra.
Cuộc sống của những người dân ở đây, nhất là những đứa trẻ không biết đến bao giờ mới chịu hết cảnh ô nhiễm môi trường như thế này.
Trong phần tin quốc tế, sân bay quốc tế ở Florida của Mỹ đã mở cửa trở lại sau vụ xả súng.
Tổng thống đắc cử Mỹ bác bỏ khả năng tấn công mạng ảnh hưởng đến bầu cử.
Sân bay quốc tế Fort Lauderdale Hollywood ở bang Florida của Mỹ đã mở cửa trở lại.
Sau khi xảy ra vụ xả súng khiến 5 người thiệt mạng và 8 người bị thương trong ngày 6 tháng 1 vừa qua.
Giới chức sân bay Fort Lauderdale Hollywood cho biết mọi hoạt động đã được nối lại bình thường vào chiều hôm qua theo giờ Việt Nam.
Đồng thời kêu gọi hành khách liên lạc với các hãng hàng không để kiểm tra trước khi làm thủ tục.
Trước đó, cảnh sát đã xác định được danh tính thủ phạm gây ra vụ xả súng.
Là S.
Santiago, 26 tuổi, đang bị Cục Điều tra Liên bang Mỹ FBI bắt giữ và thẩm vấn.
Và không loại trừ khả năng về một vụ tấn công khủng bố.
Ngoài ra, người phát ngôn Đại sứ quán Canada khẳng định đối tượng nổ súng tại sân bay Fort Lauderdale Hollywood.
Không bay từ Canada và cũng không ở trên bất cứ chuyến bay nào của nước này.
Trước đó, một quan chức thực thi pháp luật của bang Florida cho rằng tay súng trên đã bay trên một chuyến bay của Canada.
Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump hôm qua khẳng định.
Các cuộc tấn công mạng hoàn toàn không ảnh hưởng đến kết quả cuộc tổng tuyển cử.
Tại cuộc họp ở Tháp Trump với lãnh đạo các cơ quan tình báo Mỹ.
Bất chấp kết luận của cơ quan này về sự can thiệp của Nga trong mùa bầu cử 2016.
Tổng thống đắc cử Donald Trump cho rằng các cuộc tấn công mạng hoàn toàn không ảnh hưởng đến kết quả cuộc bầu cử tổng thống vừa qua.
Ông Donald Trump cũng khẳng định dành sự tôn trọng đối với sự nỗ lực của toàn thể cộng đồng tình báo.
Trong việc tích cực đấu tranh và ngăn chặn các hoạt động tấn công mạng. Ông.
Donald Trump cho biết trong 90 ngày kể từ khi nhậm chức sẽ bổ nhiệm một đội ngũ nhằm tìm ra cách ngăn chặn các hoạt động xâm nhập mạng có hiệu quả hơn.
Nga đã có đóng góp tích cực trong cuộc chiến chống nhóm nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Và ngăn chặn IS chiếm quyền của Tổng thống Syri Bashar al-Assad.
Đây là tuyên bố của Ngoại trưởng Mỹ John Kerry khi trả lời trên truyền hình.
Trả lời phỏng vấn đài truyền hình NBC, Ngoại trưởng Mỹ John Kerry cho biết.
Chiến dịch quân sự của Nga tại Syri.
Nhằm ngăn chặn khả năng nhóm nhà nước Hồi giáo IS chiếm chính quyền của Tổng thống Syri al-Assad đã đạt tiến bộ rõ rệt.
Ông Kerry cho rằng Tổng thống Nga Putin đã dùng sự ảnh hưởng của mình.
Để hỗ trợ chính quyền của Tổng thống Syri al-Assad do lực lượng của nhóm Nhà nước Hồi giáo gia tăng đáng kể.
Ngoài ra, ông Kerry nhấn mạnh vào thời điểm hiện tại.
Để bình thường hóa tình hình ở Syri chỉ có thể thông qua các cuộc đàm phán trực tiếp.
Đồng thời bày tỏ hy vọng Tổng thống đắc cử Donald Trump sẽ cải thiện quan hệ với Nga.
Thông qua những giá trị cơ bản và nguyên tắc nền tảng của chính sách đối ngoại.
Tổng thống Liban Michel Aoun hôm qua đã có cuộc gặp với đoàn đại biểu Quốc hội Iran.
Để bàn về quan hệ song phương và các vấn đề quốc tế và khu vực.
Tại đây, hai bên đã nhất trí nâng quan hệ song phương lên một tầm cao mới.
Trong các lĩnh vực khác nhau, đặc biệt là kinh tế, thương mại và an ninh.
Tại cuộc gặp, Tổng thống Liban Aoun bày tỏ mong muốn Iran tiếp tục ủng hộ nước này.
Trong việc giải quyết các vấn đề an sinh nội bộ, đồng thời nhất trí tăng cường hợp tác song phương.
Trên tất cả các lĩnh vực khác nhau, trong đó đặc biệt chú trọng tới kinh tế, thương mại và an ninh.
Liên quan tới vấn đề Syri, Tổng thống Liban Aoun hy vọng vấn đề này sẽ nhanh chóng được giải quyết.
Thông qua giải pháp chính trị.
Ông Aoun kêu gọi Iran giúp đỡ Liban giải quyết một loạt các vấn đề liên quan tới người tị nạn Syri.
Đáp lại, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia ông Aladdin Boroujerdi khẳng định cam kết của nước này.
Trong việc hỗ trợ Liban ổn định về an ninh và mọi vấn đề.
Một khi hòa bình tại quốc gia Trung Đông này được thiết lập.
Tại Thái Lan, Phó Thủ tướng Wissanu Krea-ngam vừa cho biết nước này có thể chỉ tiến hành tổng tuyển cử 19 tháng.
Sau khi bản hiến pháp mới được thông qua trong cuộc trưng cầu dân ý ngày 7 tháng 8 năm 2016 có hiệu lực.
Phó Thủ tướng Thái Lan Wissanu cho biết lộ trình đi đến tổng tuyển cử sẽ được tính.
Từ thời điểm bản hiến pháp mới được nhà.
Vua Rama X ký ban hành.
Đầu tháng 11 năm ngoái, bản hiến pháp mới đã được trình lên nhà vua Rama X.
Và thời gian chờ ký phê chuẩn là 90 ngày, tức là đến tháng 2 năm nay.
Sau khi hiến pháp mới có hiệu lực, trong vòng 240 ngày Quốc hội phải thông qua 10 đạo luật phát sinh.
Và sau đó cần có 3 tháng chờ hoàng gia ký ban hành.
Phó Thủ tướng Thái Lan cho biết thêm, sau khi các đạo luật mới được ban hành.
Nước này sẽ bước vào giai đoạn chuẩn bị bầu cử và sẽ được tiến hành trong khoảng thời gian 5 tháng sau đó.
Hiện nay khu vực này đang phải hứng chịu một đợt giá rét cao điểm.
Trong vài ngày vừa qua, những trận bão tuyết rồn rập từ Bắc Cực đã gây thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Đã có ít nhất 20 người bị thiệt mạng tại Ba Lan và Italy và một số nạn nhân khác tại Bulgaria và Nga.
Tại Ba Lan, nhiệt độ trong ngày mùng 7 tháng 10 đã xuống tới âm 20 độ C.
Trung tâm An ninh Quốc gia cho biết có 10 người chết vì lạnh trong vòng 2 ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 1.
Chủ yếu là những người vô gia cư.
Dự kiến số người thiệt mạng vì giá lạnh tại nước này sẽ tiếp tục tăng lên.
Khoảng 6.000 hành khách bắt buộc phải di rời đến khách sạn.
Trong khi tuyết rơi dày đến 40 cm cũng đã khiến các chuyến tàu điện ngầm không thể di chuyển.
Và bị gián đoạn bởi các vụ tai nạn do băng tuyết.
Chính quyền địa phương cũng khuyến cáo người dân hạn chế ra đường.
Tôi ở trong nhà vài ngày hôm nay.
Các con đường rất trơn trượt và quá xấu khiến tôi không thể lái xe.
Mặc dù tuyết rơi khá là đẹp, nhưng cũng có mặt trái của nó.
Với tôi, điều này thực sự không tốt chút nào.
Trong khi đó tại Bulgaria, thi thể của hai người di cư Iraq đã được tìm thấy trong một khu rừng.
Một người đàn ông cũng đã chết vì cơ thể bị hạ nhiệt bất thường tại Saint Petersburg của Nga.
Còn tại Italia, hai ngày mùng 6 và mùng 7 tháng 1 đã có ít nhất 7 người chết do giá lạnh.
Trong số đó có 5 người vô gia cư.
Miền trung Italia cũng như phía đông nam nước này khiến một số sân bay phải đóng cửa.
Nhiều tuyến đường sắt cũng phải ngừng hoạt động vì tuyết rơi dày.
Thưa quý vị và các bạn, trong phần cuối của chương trình Thời sự trưa nay.
Mời quý vị và các bạn cùng về với xã Đại Bái thuộc huyện Gia Bình, tỉnh Bắc Ninh.
Đại Bái từ nhiều đời nay đã được coi là làng nghề truyền thống nổi tiếng nhất.
Về kỹ nghệ đúc đồng.
Tạo ra các sản phẩm về đồ đồng.
Thủ công mỹ nghệ tinh xảo.
Qua bao thăng trầm lịch sử, đến nay.
Người dân Đại Bái vẫn giữ được nghề truyền thống của cha ông để lại.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Theo các nguồn tài liệu và thư tịch cổ.
Nghề gò, rát đồng Đại Bái có từ đầu thế kỷ 11.
Ông tổ nghề là cụ Nguyễn Công Truyền.
Sau đó được bảo tồn và phát triển trong các đời sau.
Tuy nhiên, làng nghề bị mai một trong những năm kháng chiến.
và được khôi phục lại sau khi hòa bình lập lại năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Là cái làng nghề là có từ lâu đời rồi.
Cho nên bây giờ thì cái thương hiệu của làng nghề thì bây giờ Đại Bái càng ngày càng phát triển.
Nhất là hàng thủ công mỹ nghệ.
Bây giờ đã phát triển cả trong nước lẫn ngoài nước.
Sản phẩm truyền thống của tôi thì bây giờ thì.
Nếu như mà ngoài cái làm mỹ nghệ ra thì cũng đúc.
Rồi thế rồi là gò những cái tranh nghệ thuật.
Như là những bức tranh đồng quê hoặc là những bức tranh mã đáo.
Rất nhiều những cái thể loại.
Cho nên là bây giờ cái làng nghề để sản xuất như chúng tôi, cơ sở chúng tôi sản xuất là tương đối là đa dạng mặt hàng.
Mà là một, hai nữa là như khách đặt theo yêu cầu của khách là đặt hàng gì chúng tôi cũng có thể đáp ứng được.
Trước kia, làng chỉ làm những sản phẩm sử dụng trong gia đình.
Ban đầu hãy còn thô sơ như xoong, chậu, mâm, nồi.
Tuy nhiên, sau đó làng đã tổ chức sản xuất và sáng tạo mẫu khiến làng nghề có sự phát triển nhanh chóng.
Với nhiều mẫu mã ngày càng phong phú, đa dạng.
Chúng ta có thể chiêm ngưỡng rất nhiều sản phẩm mỹ nghệ từ đồng.
Được chế tạo tinh xảo và đẹp mắt như lọ hoa, tranh, đỉnh đồng, tượng đồng, câu đối.
Đây cũng là những sản phẩm được thị trường rất ưa chuộng.
Chúng tôi có rất nhiều sản phẩm, ví dụ như tượng.
Nói về tượng thì gồm các loại tượng như gọi là Bác Hồ.
thế rồi là một số tượng như bác hồ tượng cụ võ nguyên giáp tượng cụ trần hưng đạo
Thế rồi là một số tượng như là Quan Công rồi là.
Minh, thế rồi các loại tượng Di Lặc, rồi các loại tượng Phật ở các đền chùa.
Thế rồi nói về đồ thờ trong gia đình thì như vậy là có đỉnh, nến, hoành phi câu đối.
Rồi là tranh, các loại tranh tứ quý, rồi là trống đồng.
Từ khi nghề được khôi phục và phát triển cho đến nay, bộ mặt kinh tế của làng Đại Bái cũng có nhiều thay đổi rõ rệt.
Cả làng có hơn 1.700 hộ làm nghề gò đúc đồng, sản xuất hàng mỹ nghệ.
Nhiều gia đình cuộc sống đã khấm khá lên vì gắn bó với nghề truyền thống của quê hương.
Trong cái đà phát triển của nông thôn mới thì làng nghề Đại Bái đã đi vào hoạt động rất là có hiệu quả.
Thứ nhất là tất cả các xưởng thủ công nghiệp ở ngay trên mặt đường.
Ta đã trở thành những xưởng chế tác thủ công mỹ nghệ.
Mà các cái nghề thủ công mỹ nghệ của làng nghề Đại Bái thì từ xưa đến nay thì đều là phát triển.
Để cho cái làng nghề phát triển thì trước hết là Ủy ban nhân dân xã Đại Bái rồi đã kiến nghị với các cấp.
Thứ nhất là cho thanh niên, tạo điều kiện cho thanh niên tiếp tục học nghề truyền thống.
Thứ hai là có cái chế độ chính sách đối với những các nghệ nhân có tuổi, những nghệ nhân có tay nghề cao.
Đúng như các cụ ta từ xưa đã nói.
Nhất nghệ tinh, nhất thân vinh, giỏi một nghề nào đó, gắn bó với nó và làm bằng tất cả sự say mê thì thành công sẽ tới.
Về Đại Bái bây giờ sẽ thấy nhiều ngôi nhà khang trang, nhiều cơ sở sản xuất với quy mô mở rộng.
Và rất nhiều nhà bày bán sản phẩm để thấy được sự vươn mình mạnh mẽ, sự đổi thay tích cực của một làng nghề truyền thống nổi tiếng lâu đời.
Quý vị và các bạn thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.